Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã phát đi thông báo.
Quyết định truy tìm người có liên quan đến vụ án giết người gây chấn động dư luận.
Xảy ra tại huyện Diên Khánh làm ba người phụ nữ tử vong.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa quyết định truy tìm đối tượng.
Phan Danh Hưng sinh năm 1986, quê quán tại xã Ninh Phụng, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Thường trú tại thôn Xuân Đông, xã Diên Xuân, huyện Diên Khánh.
Đặc điểm nhận dạng của đối tượng có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Phan Danh Hưng được xác định là nghi can gây ra vụ thảm án vào rạng sáng ngày 2 tháng 6.
Tại thôn Xuân Đông, xã Diên Xuân, huyện Diên Khánh, làm ba người chết.
Trước đó vào khoảng 5 giờ sáng ngày 2 tháng 6, tại nhà bà Lý Thị A, thôn Xuân Đông, xã Diên Xuân, huyện Diên Khánh.
Do mâu thuẫn gia đình, Phan Danh Hưng đã dùng dao sát hại vợ, một người cháu vợ và một người hàng xóm sang can ngăn.
Nhận tin báo, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Khánh Hòa đã khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với công an địa phương tổ chức các biện pháp điều tra và truy bắt nghi can gây án.
Quần chúng nhân dân nếu phát hiện người có nhân thân, lai lịch và đặc điểm nhận dạng như trên.
Đề nghị báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Số điện thoại 0935 867676, gặp điều tra viên Nguyễn Quốc Bình hoặc báo cho cơ quan công an nơi.
Gần nhất.
Công an huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La cho biết đơn vị vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Công an huyện Mộc Châu phát hiện bắt giữ đối tượng Sồng A Hờ trú tại bản Lũng Xá.
Xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 9,6 kg ma túy tổng hợp kentamin.
Một xe máy, hai điện thoại di động cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, Sồng A Hờ khai nhận đã mua số ma túy trên.
Ở phía bên kia biên giới của một người không rõ tên tuổi mang về Việt Nam bán kiếm lời thì bị cơ quan công an bắt giữ.
Trong khi đó, tại Lào Cai, một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia từ Lào về Việt Nam.
Sau đó vận chuyển qua nước thứ ba để tiêu thụ, vừa bị công an tỉnh Lào Cai triệt phá.
Bắt giữ một đối tượng, thu giữ 10 bánh heroin cùng một số tăng vật có liên quan.
Sau khi chuyên án được xác lập.
Lực lượng trinh sát đã bám sát, theo dõi mọi di biến động của các đối tượng trong đường dây.
Đến khoảng 12 h 15 phút ngày 22 tháng 5, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Phàng Xeo Số.
Trú tại huyện Bảo Thắng, khi Số đang đeo một chiếc ba lô trên người.
Bên trong có chứa 10 bánh heroin đang di chuyển bằng xe mô tô trên địa bàn xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng.
Tại cơ quan điều tra, Số khai nhận ngày 18 tháng 5 đã nhận 10 bánh heroin trên của một người.
Từ Điện Biên mang sang để bán kiếm lời.
Nhưng chưa kịp mang đi tiêu thụ.
Cơ quan chức năng bắt giữ.
Tiếp tục điều tra, ngày 1 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Đối với đối tượng Nguyễn Toàn Thắng, sinh năm 1979, trú tại thị xã Sapa.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, tăng vật thu giữ gồm 3,5 gam heroin, 1.500 viên ma túy tổng hợp.
Đây là đối tượng chính trong chuyên án 10 bánh ma túy đã được công an tỉnh Lào Cai triệt phá vào nhiều ngày trước đó.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 18 đối tượng để điều tra về hành vi.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức để trục lợi tiền bảo hiểm tại các phòng khám trên địa bàn thành phố.
Theo đó, 18 đối tượng gồm 5 bác sĩ, 11 dược sĩ, nhân viên y tế thuộc 6 phòng khám ở các phường Tân Hiệp, Long Bình, Long Bình Tân, Trảng Dài, Bửu Hòa.
Và hai đối tượng chuyên môi giới để làm giả các loại giấy tờ liên quan.
Trước đó vào ngày 30 tháng 5, Công an thành phố Biên Hòa đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Biên Hòa.
Đồng loạt khám xét 8 địa điểm, trong đó có 6 phòng khám đa khoa tư nhân trên địa bàn thành phố Biên Hòa, thu giữ trên 130.000 giấy chứng nhận nghỉ dưỡng bảo hiểm xã hội.
Hơn 400 tờ giấy khám sức khỏe đã ghi khống kết quả chưa có thông tin của người khám.
Thùng tài liệu trên 40 đầu CPU máy vi tính, điện thoại di động và các tài liệu tang vật khác có liên quan đến.
Hoạt động khám chữa bệnh tại các phòng khám.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định các đối tượng này đã làm giả các loại giấy tờ trên để bán cho các công nhân để quyết toán tiền bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế và việc làm này đã làm thất thoát ngân sách nhà nước, gây ảnh hưởng đến hoạt động của các doanh nghiệp.
Thưa quý vị, nghỉ hè cùng với việc học sinh sinh viên không phải đến trường, mật độ phương tiện giảm phần nào áp lực, công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tưởng chừng sẽ nhẹ hơn.
Song trái lại, hiện tượng vi phạm trật tự an toàn giao thông dưới hình thức tụ tập biểu diễn mô tô xe máy của thanh thiếu niên lại có chiều hướng nóng lên.
Bên cạnh đó, trong tháng đầu mùa hè, cơ quan công an cũng ghi nhận nhiều vụ việc tụ tập đông thanh niên gây rối trật tự công cộng, ẩu đả, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đã tạm giữ hình sự đối với 20 trên 25 thanh niên vi phạm pháp luật gây rối trật tự công cộng.
Điều đáng nói, các đối tượng tuổi đời còn rất trẻ, được nghỉ hè nên rủ nhau tụ tập đàn đúm rồi gây ra mâu thuẫn, vướng vào vòng lao lý.
Cháu đi lượn, đi với tốc độ 80 90, không đội mũ bảo hiểm, có người đội mũ bảo hiểm, có người không, vượt đèn đỏ.
Có gặp bốn xe, có hai nữ và hai nam, thì anh Duy đi gần vào có lời qua tiếng lại chửi nhau với hai bạn kia, thì là anh Duy gọi mọi người quay lại.
Cháu và bạn Vũ Tuấn cầm dao xuống đuổi đuổi cái bạn chửi ấy, cái bạn chửi bạn ấy lái xe thì bạn ấy chạy vào ngõ, bọn cháu không đuổi được, bọn cháu quay lại, bọn cháu chế mặt ngồi sau.
Đối với các cái hành vi của các đối tượng này, tuy đang còn tuổi đời từ 18, mới bắt đầu 18 thì vừa từ ghế nhà trường ra thì vẫn đang còn sự bồng bột.
Thực ra thì là những cái thời gian giờ giấc.
Mà quản lý con cái của gia đình thì có những gia đình đang còn thiếu sự quan tâm sâu sắc.
Đâm ra là dẫn đến cái việc là giao xe cho con cái sử dụng khi mà có những trường hợp là chưa đủ tuổi vị thành niên.
Còn đây là những thanh thiếu niên thích cảm giác mạnh.
Mạnh mẽ vít tay ga, anh hùng với những đường lượn lách.
Nhưng tất cả sẽ chỉ còn sự ăn năn hối hận khi bị cơ quan chức năng bắt giữ.
Nguyên nhân được chỉ ra là do nghỉ hè, nhà trường thì hết trách nhiệm, nhiều gia đình lại buông lỏng quản lý con em.
Cơ quan chức năng nhận định tình hình thanh thiếu niên vi phạm pháp luật đang có diễn biến phức tạp và ngày càng trẻ hóa.
Và đây là một cái điều đáng báo động và cũng có thể nói là đáng buồn trong một cái xã hội chúng ta mà trong cái thời buổi mà chúng ta có thể nói là rất là cần cái sự thượng tôn pháp luật.
Càng ngày xã hội càng phát triển, kinh tế phát triển thì nó phải đi đôi với cái việc là những cái hành xử nó văn minh hơn.
Nhưng mà cái biểu hiện của.
Của bạo lực gia tăng, mà đặc biệt là bạo lực gia tăng ở cái lứa tuổi vị thành niên, thì nó sẽ có một cái ảnh hưởng rất là sâu rộng và lâu dài đến cái sự phát triển chung của xã hội trong tương lai.
Thì tôi nghĩ rằng là thứ nhất là các cái cơ quan chức năng, những cái cơ quan hữu quan, rồi thứ hai là những cái bậc cha mẹ và bất cứ một cái công dân nào trong xã hội thì chúng ta cũng nhìn nhận một cái đây là một cái vấn đề mà có thể nói là nhìn nhận một cách nghiêm túc để chúng ta tìm ra những cái giải pháp.
Mỗi năm, cả nước ghi nhận hàng nghìn vụ việc vi phạm pháp luật do thanh thiếu niên gây ra.
Vì vậy, việc quản lý học sinh, quản lý con em mình cần được gia đình, nhà trường phối hợp chặt chẽ, không chỉ trong thời gian học mà cả trong những ngày nghỉ hè.
Thậm chí cần phối hợp với chính quyền địa phương, đoàn thanh niên tạo ra môi trường lành mạnh để các em có những ngày hè thật ý nghĩa, tránh xa những tiêu cực.
Vào tối ngày mai ngày 3 tháng 6, Festival Biển 2023 Khánh Hòa khát vọng phát triển sẽ chính thức khai.
Mạc tại thành phố Nha Trang.
Thời điểm này, các khâu công tác chuẩn bị đang được gấp rút hoàn thành.
Với lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa thì các phương án đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông đã được công an các đơn vị địa phương triển khai sẵn sàng ở mức cao nhất, đảm bảo cho các hoạt động của festival diễn ra an toàn, an ninh.
Quảng trường mùng 2 tháng 4, nơi sẽ diễn ra lễ khai mạc Festival Biển 2023 vào tối ngày mùng 3 tháng 6.
Công tác chuẩn bị cho chương trình lễ khai mạc vẫn đang được gấp rút thực hiện.
Cùng với đó, các lực lượng đơn vị chức năng của Công an tỉnh Khánh Hòa cũng khẩn trương phối hợp với các đơn vị biểu diễn tiến hành rà soát lại mọi khâu, mọi chi tiết trong phương án đảm bảo an ninh, an toàn cho các hoạt động trong khu vực quảng trường.
Ngoài chương trình khai thác, khu vực này cũng sẽ diễn ra 4 hoạt động khác thu hút hàng chục ngàn người tập trung theo dõi.
Với mục tiêu đảm bảo tuyệt đối an toàn cho tất cả các hoạt động của Festival Biển năm 2024.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã chủ động phối hợp xây dựng phương án đảm bảo an ninh trật tự tổng thể và các phương án thành phần, phương án chi tiết.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương được huy động trực tiếp tham gia thực hiện các phương án.
Cùng hàng ngàn cán bộ chiến sĩ thực hiện việc ứng trực trong thời gian diễn ra Festival Biển năm 2023.
Trưởng tiểu ban an ninh trật tự của Festival biển Nha Trang Khánh Hòa 2023 thì ngay từ rất sớm thì Công an tỉnh Khánh Hòa đã phối hợp với lại các lực lượng vũ trang ở trên địa bàn tỉnh, gồm có cơ quan quân sự tỉnh, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh và Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang để xây dựng kế hoạch hiệp đồng đảm bảo công tác đảm bảo an ninh trật tự. Còn riêng đối với lại Công an tỉnh Khánh Hòa thì ban giám đốc công an tỉnh đã xây dựng kế hoạch và phương án tổng thể đảm bảo an ninh trật tự cho Festival biển.
Trong đó là tập trung vào cái công tác đảm bảo an ninh trật tự phục vụ cho 4 hoạt động chính của festival ở tại quảng trường 2 tháng 4 và 68 hoạt động trong cái khuôn khổ của festival.
Với 72 hoạt động văn hóa, nghệ thuật, thể dục thể thao diễn ra ở nhiều địa bàn, địa phương.
Festival biển năm 2023 được đánh giá là kỳ festival có quy mô lớn nhất từ trước đến nay, sẽ thu hút hàng trăm ngàn lượt người theo dõi các.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng công an Khánh Hòa đã sẵn sàng ở mức cao nhất.
Để góp phần đảm bảo an ninh, an toàn cho mình cũng như cho các hoạt động.
Mỗi người dân và mỗi du khách khi đến theo dõi các hoạt động cần chấp hành nghiêm các quy định và tuân thủ theo hướng dẫn của lực lượng.
Trong sáng nay ngày 2 tháng 6, người dân phát hiện ngọn lửa bùng phát tại căn nhà trên đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Người dân báo tin đến phòng cảnh sát phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Cần Thơ và hô hoáng.
Nhưng thời điểm này bên trong căn nhà không có người.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Cần Thơ.
Điều động các xe chuyên dụng chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến đám cháy.
Hiện trường xảy ra vụ cháy là tầng một căn nhà.
Lực lượng làm nhiệm vụ tiếp cận triển khai các phương án chữa cháy.
Sau gần 20 phút tích cực chữa cháy, ngọn lửa đã được dập tắt hoàn toàn.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được cơ quan công an tiếp tục làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 tp hcm đã ra quyết định khởi tố 6 đối tượng.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đây là số đối tượng đã cung cấp ma túy cho dân chơi ở phố Tây Bùi Viện.
Mà công an quận 1 đã truy xét trong đợt kiểm tra các tụ điểm ăn chơi ở đây vào nửa tháng trước.
Tối 16 tháng 5, Công an quận 1 phối hợp cùng phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tp hcm bất ngờ kiểm tra quán Heritage.
Ở đường Bùi Viện, phường Phạm Ngũ Lão.
Qua test nhanh, công an phát hiện hai người cùng ngụ thành phố Thủ Đức đã dương tính với ma túy.
Từ khai báo của hai người này và bằng các biện pháp nghiệp vụ khác.
Công an đã bắt giữ 6 đối tượng được xác định là đầu mối cung cấp ma túy.
Cho một số dân chơi tại khu vực phố Tây Bùi Viện.
Công an khám xét thu giữ tăng vật có liên quan.
Được biết trong số người này có những người là nhân viên của quán Heritage.
Từ cơ sở điều tra ban đầu, Công an quận 1 đã khởi tố bị can đối với 6 người.
Và đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Thanh tra Sở Y tế tp Hcm vừa ra quyết định xử phạt hành chính đối với hai bác sĩ chuyên khoa sản phụ khoa.
Là bác sĩ Cao Hữu Thịnh và Lê Song Lan, cùng địa chỉ số 141 Trần Bình Trọng, phường 2, quận 5.
Bác sĩ Cao Hữu Thịnh đã làm lộ tình trạng bệnh, thông tin người bệnh, cung cấp hồ sơ bệnh án.
Đồng thời quảng bá các sản phẩm hàng hóa dịch vụ đặc biệt mà không được cơ quan nhà nước.
Có thẩm quyền xác nhận nội dung trước khi thực hiện quảng cáo theo quy định.
Sở Y tế đã ra quyết định xứ phạt 24,5 triệu đồng và buộc tháo gỡ 6 quảng cáo.
Mà nội dung quảng cáo chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác nhận trước khi thực hiện.
Ngoài bác sĩ Thịnh, bác sĩ sản phụ khoa Lê Song Lan cũng bị phạt 9 triệu đồng.
Vì không đăng ký hành nghề khám chữa bệnh theo quy định của pháp luật.
Và hoạt động có biển hiệu không đủ các thông tin cơ bản theo quy định của pháp luật.
Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm, từ đầu năm đến nay,
Đã có gần 1.700 trẻ mắc bệnh tay chân miệng.
Tuy số ca mắc có thấp hơn năm ngoái, nhưng đáng lo ngại là khi virus EV71.
Đã được xác định bằng kỹ thuật PCR ở một số trường hợp.
Trong đó có một ca tử vong tại Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm.
Tại Bệnh viện Nhi Đồng 1 thành phố Hồ Chí Minh, trong 5 tháng đầu năm
Bệnh viện tiếp nhận gần 1.400 lượt điều trị ngoại trú, 158 bệnh nhân điều trị nội trú bệnh tay chân miệng.
Tại khoa nhiễm thần kinh đã có 22 bệnh nhi.
Điều trị nội trú, 2 ca độ 2B cấp cứu nặng có khả năng chuyển lên độ 3.
Dù số lượng bệnh không đông nhưng lại đáng lo ngại là sự xuất hiện trở lại.
Của virus Enterovirus 71 gây bệnh nặng và tử vong ở trẻ em.
Học sinh của chúng ta cần phải học, đó chính là cái dấu hiệu mà trẻ nó sốt cao mà nó không hạ.
Có nghĩa là khi uống hạ sốt rồi, thuốc sốt nó vẫn không hạ mà nhiệt độ cứ tăng lên.
Cái thứ hai là đứa trẻ này ngủ nó cứ giật mình chới với rất là nhiều lần.
Đặc biệt là xảy ra lúc đầu giấc ngủ.
Và có một dấu hiệu khác nữa mà ông bố bà mẹ cũng chia sẻ trong mùa dịch này đã có.
Có nghĩa là bình thường thì em bé nó ngủ chung với cha mẹ, nó rất là im ắng.
Nhưng mà bây giờ nó cứ ngủ, nó cứ đeo mẹ suốt luôn và nó không bao giờ rời được bà mẹ.
Tương tự, Bệnh viện Nhi Đồng 2 mỗi ngày tiếp nhận khoảng 20 đến 30 bệnh nhân.
Tay chân miệng điều trị nội trú.
Dù số lượng bệnh không đông, nhưng thời gian qua, do công tác truyền thông tốt.
Người dân đã có ý thức trong việc đưa trẻ đi khám khi có dấu hiệu trở nặng.
Thì hiện đó là bé nó đã bị tay chân miệng lần 2 rồi.
Thì đa số những bé bị tay chân miệng là trong quá trình bé nó đang bận đi.
Những bé đã đến trường đi học rồi á, thì những bé này nó rất là dễ bị lây tay chân miệng.
Thì khi mà bé bị tay chân miệng, cái điều mình lo lắng nhất là sợ khi bé nó bị sốt quá cao.
Nó giật mình, những cái này nó sẽ ảnh hưởng tới não của bé.
Còn về những trường hợp mà bé bị tay chân miệng trong cái mùa này.
Thì đa số là phụ huynh nên giữ vệ sinh cho bé.
Và ở những cái môi trường trường học cũng nên giữ vệ sinh.
Và nên theo dõi các bé hằng ngày kỹ hơn.
Tại vì cái mầm bệnh này lây lan cũng rất là nhiều.
Tại hiện tại thì cái số lượng bệnh nó chưa đến mức quá tải so với cái công việc hiện tại tại khoa.
Tuy nhiên là nếu như nó vào những cái mùa dịch đông hơn.
Thì giống như những năm trước thì lúc đó bệnh viện sẽ có những cái sắp xếp nhân lực để hỗ trợ.
Cái thứ nhất, cái thứ hai nữa là hiện tại khoa vẫn sắp xếp để mỗi bạn phải nằm một giường.
Do là bệnh tay chân miệng cũng là những cái bệnh lây nhiễm.
Và mình sẽ có một cái khu, một cái cánh riêng cho nhóm bệnh tay chân miệng.
Những bé khi nhập viện mà có dấu hiệu nghi ngờ thì đều được hướng dẫn.
Theo dõi và thăm khám đánh giá lại mỗi 8 giờ hoặc là 12 giờ để mình theo dõi sát.
Phòng ngừa khi trẻ có những biểu hiện nặng hơn.
Theo chu kỳ dịch bệnh hàng năm thì tay chân miệng sẽ gia tăng là từ khoảng tháng 3 đến tháng 5.
Và tháng 9 đến tháng 12.
Nhưng mà năm nay thì tới khoảng đầu giữa tháng 5 thì mới bắt đầu gia tăng hơn.
Cho nên là mình dự kiến là có thể là sẽ vào mùa trong khoảng thời gian tới.
Theo Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, để chủ động ứng phó khi tình hình dịch bệnh.
Diễn tiến phức tạp, Sở Y tế đã có văn bản báo cáo Bộ Y tế hỗ trợ cung ứng.
Đủ thuốc điều trị, nhất là hai loại thuốc Phenobarbital truyền tĩnh mạch.
Gamma globulin truyền tĩnh mạch.
Bên cạnh đó, Sở đã chỉ đạo HCDC tăng cường kiểm soát dịch bệnh tay chân miệng.
Trên địa bàn, nhất là tại các hộ gia đình và các trường học.
Chuyển sang một số thông tin xã hội đáng chú ý khác.
Tính đến 20 h ngày 31 tháng 5, Công an thành phố Cần Thơ đã hoàn thành chỉ tiêu cấp căn cước công dân.
Điện tử gắn chip trước thời hạn mà Bộ Công an giao, chính thức về đích trong việc cấp căn cước.
Công dân điện tử gắn chip cho 100% công dân đủ điều kiện trên địa bàn.
Có được kết quả này, lãnh đạo Công an thành phố Cần Thơ đã chỉ đạo quyết liệt, trực tiếp xuống cơ sở.
Nhất là các vùng sâu, vùng xa để hướng dẫn và động viên cán bộ, chiến sĩ.
Triển khai toàn diện, đồng bộ các giải pháp, duy trì việc bổ sung, cập nhật thông tin dân cư.
Bảo đảm đúng, đủ, sạch, sống, phục vụ hiệu quả việc cấp căn cước công dân gắn chip cho người dân.
Trên địa bàn, với quyết tâm về đích sớm so với chỉ tiêu Bộ Công an đề ra.
Bên cạnh đó, Công an thành phố đã thành lập các tổ cấp căn cước công dân gắn chip lưu động.
Phối hợp với công an các quận, huyện, xã, phường, thị trấn đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Ra từng trường hợp, kết hợp với việc sử dụng mạng xã hội để thông báo cho người dân biết.
Thời gian, địa điểm, thủ tục cấp căn cước công dân gắn chip lưu động.
Sau 5 ngày thi tài, chương trình diễn tập thực chiến đảm bảo an toàn thông tin mạng năm 2023 đã bế mạc.
Đây là chương trình do Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin Truyền thông phối hợp với Sở Thông tin.
Truyền thông Tp Hcm tổ chức nhằm tăng cường khả năng đảm bảo an toàn thông tin.
Cho các hệ thống thông tin quan trọng.
Chương trình diễn tập quy tụ hơn 70 chuyên gia, kỹ sư hàng đầu đến từ nhiều đơn vị.
Trong lĩnh vực công nghệ. Cuộc diễn tập bắt đầu từ ngày 15 tháng 5 và kết thúc vào lúc 20 h ngày 19 tháng 5.
Các chuyên gia đến từ các đội tấn công đã phát hiện một số lỗ hổng thông tin quan trọng.
Những sai sót về công nghệ quy trình được phát hiện.
Qua đợt diễn tập này, Sở Thông tin Truyền thông đã ghi nhận được nhiều kinh nghiệm.
Nhiều nội dung quan trọng trong công tác đảm bảo an toàn an ninh thông tin của hệ thống thông tin.
Giải quyết thủ tục hành chính thành phố nói riêng và các hệ thống thông tin khác của thành phố khác.
Nói chung trong thời gian sắp tới.
Dịp này, Sở Thông tin Truyền thông cũng đề xuất Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin Truyền thông.
Tiếp tục giám sát góp ý cho thành phố, chọn thành phố làm địa điểm triển khai những tiêu chuẩn quy định.
Diễn tập về an toàn thông tin để các địa phương cùng chia sẻ, học hỏi kinh nghiệm với nhau.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm vừa thông tin về tổ chức kỳ thi tuyển sinh lớp 10.
Năm học 2023-2024 vào ngày 6 và ngày 7 tháng 6 sắp tới.
Tại cuộc họp báo cung cấp thông tin về các vấn đề kinh tế và công tác phòng chống dịch trên địa.
Bàn tp hcm, đại diện Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết, hiện sở đã chỉ đạo việc dạy và học.
hoàn thành kế hoạch dạy học và đánh giá sức lợi học sinh ở các trường phổ thông năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Tổ chức ôn tập học sinh lớp 9 theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục Đào tạo, phù hợp với thực tế nhà trường.
và thông tin về các vấn đề liên quan tình hình tổ chức thi tuyển sinh vào lớp mười năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
kỳ thi sẽ diễn ra vào ngày sáu bảy tháng sáu năm hai nghìn ba số lượng điểm thi khoảng một trăm năm mươi tám điểm thi
gần có một trăm bốn mươi bảy điểm thi thường và mười một điểm thi dành cho sinh viên với bốn một trăm linh hai phòng trong đó có ba bảy trăm bảy mươi tám
phòng thi thường mỗi phòng thi là hai mươi bốn thí sinh ở mỗi điểm thi sẽ có ba phòng thi phòng tổng số

ba trăm linh sáu giáo viên làm các bộ coi thi và hai ba trăm bảy mươi nhân viên bảo vệ cầm an tầm hành phục các điểm thi
Theo ghi nhận, nhiều trường trung học cơ sở tại thành phố Hồ Chí Minh tổ chức ôn thi cho học sinh đến.
Sát ngày thi đến hết ngày 2 tháng 6. Bên cạnh việc củng cố kiến thức, giải đề, giáo viên còn trò.
Chuyện củng cố tâm lý cũng như tặng quà để các em vượt qua kỳ thi một cách tốt nhất.
Thưa quý vị, khi nhịp sống đô thị cuốn con người vào các áp lực dẫn đến căng thẳng.
Thì hiện nay nhiều người đã tìm đến phương pháp chữa lành chuông xoay trị liệu. Không chỉ là phương.
Thuốc tinh thần mà còn giúp người trải nghiệm có thêm kiến thức về một phương pháp chữa bệnh truyền.
Thống không dùng thuốc của người dân Nepal. Vào những ngày cuối tuần, những vị khách quen có sự.
Biết về âm thanh nhất là phương pháp trị liệu bằng chuông xoay, tìm đến trung tâm Om Himalayas.
Quận 3, thành phố Hồ Chí Minh để được thả mình vào những tần số êm dịu của những tiếng chuông giúp.
Thư giãn, tâm trí tĩnh lặng. Trị liệu chuông xoay đơn giản chỉ là cách chữa lành truyền thống không.
Dùng thuốc của người dân vùng Himalaya. Trị liệu chuông xoay xuất phát nguồn gốc là từ đất nước.
Nepal. Đây là một phương pháp đã được cha truyền con nối rất là nhiều đời từ thời mà.
Bên Nepal còn còn ở trong chế độ quốc vương cho tới hiện nay đã không còn nữa, nhưng cái sự truyền thừa.
Và truyền thống của trị liệu chuông xoay nó vẫn còn được lưu giữ tới ngày hôm nay. Chuông xoay sẽ dùng.
Những âm thanh của mình và những sự rung động rất tự nhiên sẽ đem đến sự thư giãn về đầu óc và sau đó.
Cũng là sự thư giãn về cả thân. Và khi đã thân cơ thể này đã.
Được thư giãn, ổn định thì từ đó tâm hồn và trí óc của họ cũng được thư giãn theo một cách rất là tự nhiên.
Thì cái đó mới là bình an thật sự, chữa lành thật sự. Các dòng chuông nơi đây được tạo tác hoàn toàn bằng.
Thủ công. Các họa tiết được thầy Santa, người sáng lập trung tâm Himalayas Singing Nepal, thực.
Hiện bằng các mũi kim đục từng lỗ nhỏ. Khi đến đây, khách sẽ được tìm hiểu các dòng chuông.
Được trải nghiệm hướng dẫn cách tĩnh lặng, cảm nhận các xung động của từng loại chuông tác động trên cơ thể thông qua thính giác.
Nhiều người biết đến phương pháp chữa lành bằng âm thanh của tiếng chuông thường xuyên.
Tìm đến đây để có thể thư giãn, cân bằng tâm trí như là một biện pháp để thanh lọc cơ thể.
Là nghe âm thanh, được nghe từ rất âm thanh từ những chuông khác nhau, có chuông thì rất là cao.
Có âm thanh chuông thì rất là trầm.
Nghe rất là hay, nhưng mà cho đến khi mà được trải nghiệm trực tiếp, có sự hướng dẫn của những thầy ở đây thì lúc mà khi mình nhắm mắt mình trải nghiệm thì cảm giác giống như là một cái gì đó làm cho mình giãn nở cái phần trên cái gương mặt cái của mình á, được giãn nở ra, nó được thoải mái ra và giống như là rất là thư giãn.
Tại một đô thị ồn ào và náo nhiệt như thành phố Hồ Chí Minh.
Phương pháp chữa lành chuông xoay trị liệu là một trong số ít địa chỉ trải nghiệm tắt âm thanh giữa trung tâm thành phố.
Khá thú vị và độc đáo cho những ai đã trải nghiệm qua hoặc muốn tìm hiểu khám phá về một phương pháp chữa bệnh truyền thống không dùng thuốc của người dân Nepal.
Thưa quý vị, ba đối tượng trong đường dây làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức với số lượng lớn vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Đường dây này do Thái Thanh Minh sinh năm 1963, trú tại xã Hưng Lộc, thành phố Vinh cầm đầu. Ba đối tượng cùng trú tại thành phố Vinh gồm Thái Thanh Minh sinh năm 1963, trú tại xã Hưng Lộc, Hồ Văn Hòa sinh năm 1970 và Nguyễn Hồng Lĩnh sinh năm 1970.
Cả ba đối tượng này đã có nhiều tiền án. Cơ quan công an xác định để phục vụ cho việc làm giả các loại con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, Minh đã mua máy tính, máy in màu, sau đó tải các loại giấy tờ bằng con dấu của cơ quan tổ chức và sử dụng phần mềm thiết kế đồ họa để chỉnh sửa, in màu theo đúng yêu cầu của người có nhu cầu đặt làm giả. Để tránh bị phát hiện, Minh không trực tiếp nhận làm giả con dấu tài liệu từ người có nhu cầu.
đường dây này do thái thanh minh sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi ba trú tại xã hưng lộc thành phố hồ chí minh
Giang vừa phát hiện một vụ vận chuyển khoáng sản không có giấy tờ. Vào lúc 19 h ngày 29 tháng 5, tại khu vực xã Lao và Trải, huyện Yên Minh, tổ công tác của Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát 23C 00417 do Vàng Mí Say sinh năm 1983, trú tại xã Xà Phìn, huyện Đồng Văn điều khiển. Trên thùng xe có 82 bao tải dứa, bên trong.

đường dây này do thái thanh minh sinh năm hai nghìn ba trú tại xã hưng lộc thành phố hồ chí minh
Phương tiện có 3 người đang vận chuyển khoảng 100 mét khối cát san lấp. Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng của hai phương tiện trên không xuất trình được các loại giấy tờ có liên quan về người, phương tiện, không xuất trình được hóa đơn chứng từ liên quan đến hàng hóa theo đúng quy định.
Còn tại tỉnh An Giang, lực lượng chức năng cũng vừa phát hiện bắt giữ hai đối tượng vận chuyển 600 kg đường cát nhập lậu từ Campuchia về Việt Nam để bán kiếm lời.
Cụ thể vào khoảng 17 h ngày 1 tháng 6, tại khu vực sông Châu Đốc thuộc.
Khóm Vĩnh Chánh 1, phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang. Lực lượng chức năng phát hiện một vỏ lãi đang chạy trên sông hướng từ đầu rạch Chắc Ri qua xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang, có chở nhiều hàng hóa nghi vấn là nhập lậu.
Tiến hành kiểm tra phát hiện trên vỏ lãi có 12 bao đường cát nhãn hiệu nước ngoài loại 50 kg một bao, tổng trọng lượng đường là 600 kg.
Hai đối tượng đi trên vỏ lãi gồm Nguyễn Lê Trúc sinh năm 1987 và Nguyễn Thanh Phương sinh năm 1990.
Khai nhận đã mua số đường cát trên từ Campuchia mang về Việt Nam bán kiếm lời.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác, thưa quý vị, Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho biết tính đến 19 giờ ngày 1 tháng 6 thì đã có 63 trong số 85 dự án năng lượng tái tạo.
chuyển tiếp gửi đến tổng trọng lượng đường
Sơ cho công ty mua bán điện để đàm phán về giá điện và hợp đồng mua bán điện.
Có 10 dự án gửi hồ sơ công nhận ngày vận hành thương mại, gọi tắt là COD.
Trong đó có 9 dự án, phần dự án với tổng công suất là 472,62 MW đã hoàn thành thủ tục COD, chính thức được phát điện thương mại lên lưới.
Ngoài ra có 51 trong số 85 dự án với tổng công suất là.
2.871,6 MW đã đề nghị giá tạm tính bằng 50% giá trần của khung giá theo quyết định số 21 của Bộ Công Thương.
Hiện EVN và chủ đầu tư đã hoàn thành đàm phán giá, ký tắt hợp đồng PPA với 48 trong số 51 dự án, trong đó Bộ Công Thương đã phê duyệt giá tạm cho 40 dự án.
Dự án đã được cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền nghiệm thu công trình, một phần công trình.
Dự án đã được cấp giấy phép hoạt động.
Điện lực toàn nhà máy, một phần nhà máy.
Nhà án đã có quyết định gia hạn chủ trương đầu tư.
Theo báo cáo mới đây của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, 5 tháng đầu năm xuất khẩu gạo đạt gần 3,9 triệu tấn, tương đương với 2,02 tỷ đô la Mỹ, tăng 40,8% về khối lượng và 49% về giá trị so với cùng kỳ năm 2000.
Đây cũng là mức tăng trưởng mạnh nhất cùng kỳ các năm.
Từ năm 2013 cho đến nay.
Giá gạo xuất khẩu liên tục tăng từ đầu năm đến nay, đạt bình quân 517 đô la Mỹ một tấn.
Đây được coi là mức giá xuất khẩu bình quân cao nhất trong 10 năm qua.
Trung Quốc và các thị trường Đông Nam Á như Indonesia, Singapore đang tăng cường mua gạo của Việt Nam.
Đặc biệt, gạo chất lượng cao chiếm phần lớn.
Trong 4 tháng đầu năm, Philippines là thị trường tiêu thụ gạo lớn nhất của Việt Nam.
Đạt 1,29 triệu tấn.
Tương đương với 647,5 triệu đô la Mỹ, tăng 40,6% về khối lượng và tăng 53,4% về giá trị so với cùng kỳ năm 2022.
Trong nhóm 15 thị trường xuất khẩu gạo lớn nhất, Indonesia tăng mua gấp 26 lần so với cùng kỳ năm 2022.
Xuất khẩu gạo sang châu Âu cũng tăng trưởng gần 50%, nhất là các thị trường Hà Lan, Bỉ, Ba Lan.
Đều đặn vào chiều thứ sáu mỗi tuần, anh Biên đều nhận được email thông tin như thế này do công an tỉnh gửi đến.
Bản tin có các nội dung tổng hợp tình hình an ninh trật tự nổi bật trong tuần, thủ đoạn mới của các loại tội phạm.
Đồng thời cập nhật các hướng dẫn mới nhất về thủ tục hành chính được cắt giảm liên quan đến trách nhiệm của ngành công an.
Từ ngày có cái hoạt động của Công an tỉnh Bắc Giang thì doanh nghiệp thì được tiếp cận một cách chủ động.
Thay vì là thụ động như ngày xưa mà mình phải đi tìm, bây giờ mình có thì.
Thì mình nắm bắt được những cái tình hình xã hội của địa bàn tỉnh Bắc Giang và các huyện.
Và để từ đó thì doanh nghiệp có những cái mà hoạt động mà làm sao mình chủ động mình tránh được.
Cái việc mà chúng ta minh bạch, công khai cái thông tin cũng là một trong những cách để mà hỗ trợ cho doanh nghiệp tốt nhất.
Và từ cái việc mà chúng ta công khai minh bạch bằng các cái phương pháp và cái giải pháp mà khi chúng ta áp dụng vào.
Nó cũng thể hiện được cái tính năng động sáng tạo của đơn vị.
Và tôi cho rằng ngành công an tại Bắc Giang là một trong những cái đơn vị mà làm, tôi cho rằng là tốt nhất.
Đến nay đã có trên 1.400 doanh nghiệp tại Bắc Giang đăng ký nhận bản tin an ninh trật tự.
Thông qua địa chỉ email hay qua trang Zalo chính thức của công an tỉnh.
Doanh nghiệp cũng có thể trực tiếp gửi các kiến nghị, phản ánh đến cơ quan công an.
Tại một số khu công nghiệp tập trung, lực lượng công an cũng thường xuyên triển khai các hoạt động đồng hành.
Điều này đã nhận được sự đánh giá cao từ phía các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Như việc trao đổi, nắm bắt thông tin hay hướng dẫn triển khai thành lập các mô hình an ninh trật tự ngay tại công xưởng lao động.
Điều này đã giúp doanh nghiệp này từng bước giảm thiểu số vụ trộm cắp tài sản.
Chia sẻ cho doanh nghiệp rất là nhiều những cái vấn đề.
Đầu tiên là vấn đề về công tác đảm bảo an ninh xã hội, đảm bảo an ninh trật tự ở trong công ty.
Cũng như là đưa ra những cái ý kiến và những cái kiến thức về công tác bảo vệ tài sản của công nhân viên trong công ty nó tốt hơn.
Lực lượng công an từ tỉnh cho đến huyện đến xã đã đối thoại trực tiếp với tất cả và rất nhiều các doanh nghiệp.
Lắng nghe ý kiến, tâm tư nguyện vọng của các doanh nghiệp cũng như người dân phản ánh về những cái tình hình về an ninh trật tự.
Và cũng như là phản ánh về lực lượng công an.
Do đó là chúng tôi cũng tiếp thu những cái đó và để xích lại giữa lực lượng công an đối với các doanh nghiệp gần nhau hơn và hiểu nhau hơn.
Và cái mục đích cuối cùng là để đảm bảo an ninh trật tự được thật tốt để cho các doanh nghiệp.
Yên tâm kinh doanh.
Hiện Bắc Giang có bước bứt phá ngoạn mục khi tăng tới 29 bậc trong việc cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Vươn lên vị trí thứ hai trong bảng xếp hạng chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI.
Và trong chỉ số thành phần PCI, Bắc Giang đã tăng 39 bậc về chỉ số thiết chế pháp lý và an ninh trật tự.
Và hiện đang đứng đầu cả nước.
Công an tỉnh Bắc Giang cũng đã cắt giảm thời hạn giải quyết đối với 41 trên 169 thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền giải quyết.
Điều này cho thấy sự hài lòng.
Từ phía các doanh nghiệp khi môi trường đầu tư kinh doanh với những vướng mắc về thủ tục hành chính từng bước được tháo gỡ.
Và đi cùng với đó là sự an tâm khi tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Bắc Giang đã luôn được giữ vững, ổn định.
Sở Du lịch thành phố Hà Nội cho biết trong tháng 5 vừa qua.
Ngành du lịch đã đón hơn 2 triệu lượt khách, tăng 6,4% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong đó khách du lịch quốc tế ước tăng 3 lần.
Nhờ vậy, tổng doanh thu du lịch cũng tăng gần gấp đôi so với.
Tính chung 5 tháng đầu năm 2023.
Ngành du lịch Hà Nội đón hơn 10 triệu lượt du khách, tăng gần 60% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong đó khách quốc tế tăng gần 10 lần.
Còn khách du lịch nội địa tăng hơn 31.
Tổng thu từ khách du lịch ước đạt hơn 37.000 tỷ đồng.
Tăng gần gấp đôi so với cùng kỳ năm trước.
Với những kết quả đáng mừng trên.
Để đạt mục tiêu đón.
Hai triệu lượt khách du lịch trong năm 2023.
Hiện nay, Sở Du lịch thành phố Hà Nội đã tăng cường các đoàn khảo sát.
Phối hợp các quận huyện để xây dựng những sản phẩm du lịch mới.
Như du lịch golf, các tuyến du lịch đường thủy nội địa dọc sông Hồng.
Hồ Tây, Hồ Đồng Mô gắn với các điểm đến du lịch văn hóa.
Di sản, du lịch nông nghiệp, du lịch trải nghiệm tại các quận, huyện, thị xã.
Thưa quý vị, mỗi dịp hè đến.
Điều băn khoăn của rất nhiều phụ huynh đó là tìm cho con em mình những hoạt động giải trí.
Sau học kỳ căng thẳng.
Việc lựa chọn cho con một cuốn sách hay để đọc trong dịp hè.
Cũng là điều mà nhiều phụ huynh hướng đến.
Hè năm nay, đón trước xu hướng sách hè cho thiếu nhi.
Các nhà xuất bản đều đồng loạt ra mắt ấn phẩm mới.
Với nội dung hấp dẫn, đa dạng các thể loại.
Ghi nhận của phóng viên Kinh tế và Tiêu dùng.
Gần một tiếng đồng hồ dạo quanh các cửa hàng sách.
Ông Lê Sơn Hà đã chọn được khá nhiều cuốn sách hấp dẫn cho các cháu của mình.
Với gia đình ông, hè đến là dịp để các cháu có thêm thời gian.
Để đọc những cuốn sách mà mình yêu thích.
Bởi vì có hai cháu, cháu bé học lớp 1 thì tôi muốn mua những quyển truyện cổ tích của.
Cũng như là trước đây đã mua cho cháu lớn.
Bởi vì cái lượng truyện cổ tích của mình thì nó chuyện nó nhỏ và nó xúc tích.
Thường nó có hình ảnh kèm theo.
Thế nên là các cháu bé học lớp 1 thì cháu xem nó phù hợp hơn.
Cháu lớn thứ hai thì cháu năm nay lên lớp 6.
Thì cái chuyện của cháu lại khác như ấy được nữa.
Cứ muốn tìm hiểu rộng hơn.
Thế nên là tiền toàn những đọc truyện phiêu lưu cả.
Không chỉ chọn cho con những cuốn sách mang tính giải trí.
Nhiều phụ huynh cũng tranh thủ dịp hè.
Để củng cố thêm cho con những kiến thức về kỹ năng sống.
Cũng như giáo dục giới tính.
Với bạn lớn thì bạn ấy đã học cấp 2 rồi.
Thì mình cũng thường chọn những cái quyển sách.
Ví dụ như là nói về tình bạn này.
Rồi nói về cái.
Mình thì cũng có hơi có hướng mở một chút là.
Mình cũng định hướng cho con đọc những cái quyển sách.
Nói về giáo dục giới tính cho con.
Mình cũng đã mua những cái quyển sách đó.
Để giúp cho con có những hiểu biết.
Rồi hai mẹ con đọc cùng nhau.
Đón trước xu hướng sách hè cho thiếu nhi.
Các nhà xuất bản đều đồng loạt ra mắt.
Ấn phẩm mới từ cuối tháng 4.
Với đa dạng các thể loại.
Từ dòng sách lịch sử danh nhân, kiến thức kỹ năng.
Văn học, truyện tranh.
nhiều sách có thể được đồng loạt ra mắt
Minh họa đẹp mắt.
Nội dung rõ ràng, mạch lạc, dễ đọc, dễ hiểu.
Không chỉ sách dịch từ nước ngoài.
Các nhà xuất bản còn đặt hàng nhiều tác giả trong nước.
Để có nội dung phong phú.
Gắn kết với đời sống thiếu nhi.
Và cách viết gần gũi.
Đặc biệt thị trường sách hè còn có nhiều chương trình giảm giá.
từ mười năm đến năm mươi
Đến 50% để hấp dẫn độc giả.
Có rất nhiều tác giả trẻ.
Đã được in sách.
Trong mùa hè này.
Với những cái tình cảm.
Mà tác giả viết về tuổi thơ.
Dành cho bạn đọc nhỏ tuổi.
Khi kể về thiên nhiên.
Kể về những cái phong tục tập quán vùng miền.
Kể về những ước mơ.
Và cả những nỗi buồn.
Nhưng mà đã cách vượt qua.
Của những nhân vật nhỏ tuổi.
Tôi nghĩ trong mùa hè.
Bạn đọc nhỏ tuổi của Kim Đồng.
Sẽ không chỉ biết đến những tác phẩm dịch.
Mà còn biết đến.
Những cái tác phẩm mới nhất và hay.
Nhằm khuyến khích hoạt động.
Đọc sách hè cho thiếu nhi.
Các đơn vị làm sách tổ chức các hội sách lớn nhỏ.
các trường trị
Ưu đãi và quà tặng khi mua sách.
Mới đây, nhà xuất bản Kim Đồng.
Thành lập giải thưởng Văn học Kim Đồng.
Và phát động cuộc vận động sáng tác cho thiếu nhi.
Góp phần thúc đẩy, khuyến khích các đóng góp.
Cho thị trường sách thiếu nhi tại Việt Nam.
Từ phương Nam có những tin tức kinh tế nào nổi bật?
Ngay sau đây mời quý vị cùng gặp gỡ.
Biên tập viên Hải Triều.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, Đảng ủy khối doanh nghiệp tỉnh Đồng Nai.
Vừa quyết định thi hành kỷ luật ông Lê Văn Danh.
Phó trưởng ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh Đồng Nai.
Do vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Ban chấp hành đảng bộ khối doanh nghiệp tỉnh Đồng Nai.
Nhận thấy, với trách nhiệm là phó trưởng ban phụ trách ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh Đồng Nai.
Từ cuối năm 2020 đến cuối năm hai nghìn hai mươi.
Ông Lê Văn Danh đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Không đảm bảo quy trình quy định.
Quản lý điều hành công tác tài chính.
Sử dụng tài sản công không đúng quy định.
Làm ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng và cá nhân ông Danh.
Do đó, đơn vị quyết định thi hành kỷ luật ông Lê Văn Danh.
Bằng hình thức khiển trách.
trước đó đầu năm hai nghìn hai mươi hai
Ông Danh bị tố cáo về việc ký quyết định điều động công chức trái quy định.
Sở Nội vụ tỉnh Đồng Nai xác định.
vào tháng sáu năm hai nghìn hai mươi
Năm 2021, ông Danh ký quyết định điều động công chức.
Đối với bốn cán bộ trong ban quản lý các khu công nghiệp Đồng Nai.
Là không phù hợp.
Do đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chỉ đạo ban quản lý các khu công nghiệp.
Thu hồi các quyết định điều động công chức nêu trên.
Thực hiện sắp xếp bố trí công chức phù hợp vị trí việc làm.
Chuyên môn nghiệp vụ.
Liên quan đến 96 dự án bị vướng mắc cần tháo gỡ.
Theo kiến nghị của Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm.
Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố cho biết.
Đã tháo gỡ xong vướng mắc tại 10 dự án.
Cụ thể, 10 kiến nghị đã được Sở đã giải quyết xong.
Gồm giao đất bổ sung phần đất 90,8 m2 tăng thêm.
Của công ty cổ phần xây dựng và thương mại Sài Gòn 9.
Tại dự án cao ốc văn phòng Park 9, quận Tân Bình.
Gia hạn thời gian thuê đất đối với dự án Sài Gòn Center.
Của tập đoàn Keppel Land.
Ngoài ra, còn có các kiến nghị chuyển nhượng quyền sử dụng đất nông nghiệp.
Tại dự án nhà ở xã hội.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xây dựng Lê Thành.
Chuyển nhượng nhà ở có sẵn đối với công ty cổ phần dịch vụ Sài Gòn Savico.
Hủy bỏ quyết định thu hồi đất.
Đối với công ty cổ phần sinh thái văn hóa Vĩnh Lộc.
Thu hồi, giao đất sử dụng lâu dài.
Chuyển mục đích sử dụng đất đối với các công ty.
Lê Thành, Phú Cường, Dệt Mây Đông Nam, Ebico Sài Gòn.
Đáng chú ý, trong số 7 kiến nghị đang tạm dừng giải quyết,
Có hai dự án đang bị tạm dừng giải quyết.
Chuyển mục đích sử dụng đất.
Là dự án Diamond Lotus Lakeview.
Tại 96 Lũy Bán Bích, quận Tân Phú.
Của công ty Phúc Khang.
Và dự án khu phức hợp dân cư và thương mại Thắng Lợi.
Của công ty cổ phần Dệt may Thắng Lợi.
Theo Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh.
Tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công khởi sắc.
Công nghiệp tăng trưởng thoát âm.
Môi trường kinh doanh cải thiện.
Là những tín hiệu tích cực giúp kinh tế tp hcm.
Lấy lại đà tăng trưởng trong quý 2 năm 2024.
cụ thể trong tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Năm 2023, chỉ số sản xuất toàn ngành công nghiệp.
Ước tăng 1,51% so với tháng 4.
Và tăng 5,45% so với cùng kỳ.
Tốc độ tăng trưởng GRDP.
Quý 2 của thành phố.
Tăng 5,87% so với cùng kỳ.
Trong đó nông nghiệp tăng 2,1.
Công nghiệp xây dựng tăng 4,3.
Dịch vụ tăng 7,1.
Trong đó, tốc độ tăng trưởng tổng sản phẩm.
Trên địa bàn thành phố.
Ước tăng 3,5.
Cao hơn 1,3.
So với cùng kỳ.
Trong 3 tháng đầu năm, sản xuất công nghiệp.
Xây dựng thành phố luôn ở mức âm.
Nhưng qua tháng 4 đã bắt đầu tăng trưởng lại.
Và 5 tháng đầu năm ước tăng 1,5%.
Tính chung 5 tháng đầu năm.
Thành phố có 18.630 doanh nghiệp thành lập mới.
Chỉ có 16.713 doanh nghiệp ngưng hoạt động.
Và 1.530 doanh nghiệp hoàn thành thủ tục giải thể.
Cùng với đó, giải ngân vốn đầu tư công.
5 tháng đầu năm bắt đầu tăng trở lại.
Theo kế hoạch của Thủ tướng.
và 16,4%.
Theo kế hoạch của thành phố.
Qua đó phản ánh được sự phục hồi của kinh tế thành phố.
Tuy nhiên, Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng nhìn nhận.
Dù quý 1 GRDP ở mức 0,3.
Nhưng thực tế nếu so với 63 tỉnh thành.
Thì hiện tại.
Chỉ số phát triển thành phố chỉ đứng thứ 35.
Nghĩa là ở mức trung bình thấp.
Theo số liệu từ Trung tâm Thông tin Du lịch.
Tổng cục Du lịch Việt Nam.
Thì lượng khách quốc tế đến Việt Nam.
trong tháng năm năm hai nghìn hai mươi là một năm
trong tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Đạt khoảng 916 lượt.
Giảm 6,9% so với tháng trước.
Trong đó lượng khách du lịch nội địa ước đạt 12,5 triệu lượt.
Trong 5 tháng đầu năm.
Cả nước đón gần 4,6 triệu lượt khách quốc tế.
Phục vụ 50,5 triệu lượt khách nội địa.
Tổng thu từ khách du lịch đạt khoảng 267.000 tỷ đồng.
Việt Nam đang trong mùa thấp điểm của du lịch quốc tế.
Nên tổng lượng khách quốc tế giảm so với tháng trước.
Tuy nhiên, thị trường khách Trung Quốc.
Tiếp tục có sự phục hồi tích cực.
thị trường khách trung quốc có mức tăng trưởng tốt nhất
Trong các thị trường trọng điểm.
Đạt 146 lượt trong tháng 5.
Tăng 31,1% so với tháng 4.
Trong đó, Hàn Quốc tiếp tục là thị trường.
Gửi khách lớn nhất trong 5 tháng đầu năm 2023.
Với 1,3 triệu lượt.
Trung Quốc vươn lên vị trí thứ hai.
Đạt 399 lượt.
Mỹ đứng thứ ba với 307.000 lượt.
Theo Trung tâm Thông tin Du lịch.
Với 4,6 triệu lượt khách quốc tế.
Trong 5 tháng đầu năm.
Đạt 57,5% mục tiêu kế hoạch năm 2023.
Ngành du lịch có khả năng đạt.
Và vượt mục tiêu 8 triệu khách quốc tế.
Nhờ vào động lực tăng trưởng.
Ở mùa cao điểm du lịch quốc tế cuối năm.
Và những chính sách tạo thuận lợi.
Cho du lịch sắp tới.
Trong một tháng qua, diện mạo cho thuê mặt bằng bán lẻ.
Tại những khu đất vàng tp hcm.
Chứng kiến thay đổi đáng kể.
Những thương hiệu lớn trong ngành ăn uống.
Liên tiếp trả mặt bằng, thậm chí rút khỏi thị trường Việt Nam.
Động thái này một phần nằm trong xu thế chung của ngành.
Khi bước vào giai đoạn thấp điểm.
Một khu vực.
Đắt giá tại thành phố Hồ Chí Minh là Hồ Con Rùa.
Chứng kiến cảnh các thương hiệu dứt áo ra đi.
Trong đó có Findeli và Sài Gòn Casa.
Ngoài ra, một số đơn vị kinh doanh khác.
Cũng đã đóng cửa mặt bằng.
Tạo nên cảnh tượng trống vắng và kém sôi động.
Thương hiệu chuỗi cà phê Mellower Coffee.
Đã phát đi thông báo chia tay thị trường.
Đồng nghĩa với việc cửa hàng tại tòa nhà.
Metropolitan đường Đồng Khởi.
Thương hiệu Chúc Chúc từng đẩy mạnh chuỗi.
Với nhiều cửa hàng tại mặt tiền đường sầm uất.
Tại quận 1, quận 3.
Nay cũng đã thu hẹp đáng kể.
Khi tái cơ cấu với nhận diện mới.
Là Chất Coffee and Tea.
Khi mà thị trường bị tác động như vậy.
Thì mục tiêu của các doanh nghiệp.
Thường sẽ là tăng doanh thu và giảm chi phí. Thì
Trong cái bài toán giảm chi phí.
Nó sẽ có một cái câu chuyện rất lớn.
Về thuê mặt bằng.
Nên cái xu hướng của các nhà doanh nghiệp ở gần đây.
Mình sẽ thấy là họ sẽ chọn những cái mặt bằng.
Mà có thể phải đánh đổi.
Cái câu chuyện là nằm ở trung tâm.
Để cắt giảm chi phí.
Ngoài ra thì cái listing.
Có nghĩa là cái về cái phía.
Đáp ứng cái cung á.
Thì nó vẫn tăng trưởng.
Thế nên là tổng quan.
Thì nó vẫn sẽ ở đó.
Nhưng mà nó sẽ có một cái sự dịch chuyển.
Để tái cấu trúc cơ cấu.
Của chi phí doanh nghiệp.
Trong lĩnh vực ăn uống.
Mỗi nhãn hàng đều đã lên sẵn kế hoạch kinh doanh.
Việc điểm bán hàng được mở ra hay đóng lại.
Cũng đều được sắp xếp từ cuối năm trước đó.
Khi mô hình kinh doanh chưa đạt được hiệu quả như mong đợi.
Việc đóng cửa các mặt bằng đắc địa.
Cũng là điều có thể nhìn rõ.
Mà khác theo thông lệ.
Tháng 5, tháng 6 cũng là giai đoạn thấp điểm của ngành bán lẻ.
Vì vậy người tiêu dùng và công chúng.
Có cảm giác thị trường đang nguội bớt.
Nhưng đến mùa cao điểm của thị trường bán lẻ.
Giai đoạn từ tháng 9 đến tháng 12.
Thì sự nhộn nhịp sẽ quay trở lại.
Tuy nhiên, không thể phủ nhận một thực tế.
Xu hướng thuê và cho thuê mặt bằng bán lẻ.
Đặc biệt tại khu vực trung tâm thành phố.
Có thay đổi đáng kể để thích nghi với thói quen.
Mua sắm trực tuyến.
Tất cả các cái chủ nhà.
Trung tâm thương mại cũng như là thị trường bán lẻ.
Không có ưu tiên cái việc cho thuê.
Đến khách thuê diện tích lớn nữa.
Mà sẽ ưu tiên hơn về việc đa dạng.
Ngành hàng thuê, các cái khách thuê.
Và theo tôi đây là một diễn biến tốt.
Để thể hiện thị trường, đưa thêm diện tích thuê.
Cho các cái nhãn hàng thay vì chỉ là một hoặc hai.
Ở góc nhìn lạc quan.
Những mặt bằng trung tâm quận 1.
Vẫn sáng giá và luôn nằm trong kế hoạch.
Mở rộng của bất kỳ nhãn hàng nào.
đặc biệt đến năm hai nghìn hai mươi bốn
Thị trường sẽ càng bùng nổ.
Với sự gia nhập của nhiều thương hiệu quốc tế.
Tạo ra sự cạnh tranh sôi động của các thương hiệu nội địa.
Các nhãn hàng quốc tế với nền tảng tài chính vững chắc.
Cũng sẵn sàng chi trả những mặt bằng đạt tiêu chuẩn.
Nhằm phục vụ mục tiêu lớn nhất.
Là xây dựng hình ảnh sự nhận biết về thương hiệu.
Trong tâm trí người tiêu dùng.
Để khuyến khích thói quen đọc cho trẻ nhỏ.
Cũng như hưởng ứng tháng hành động vì trẻ em.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa khai mạc Hội sách thiếu nhi thành phố.
Lần thứ tư cũng như khởi động.
Giải thưởng văn học thiếu nhi Thành phố Hồ Chí Minh lần đầu tiên.
Những ghi nhận ngay sau đây.
Cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Hội sách thiếu nhi tp hcm lần thứ tư.
Quy tụ 20 đơn vị là các nhà xuất bản.
Đơn vị phát hành trên địa bàn.
Diễn ra từ ngày 1 tháng 6.
Với hơn 16 tựa sách dành cho thiếu nhi.
Đa dạng thể loại, phong phú về nội dung.
Song song đó, các hoạt động trưng bày triển lãm.
Giao lưu ra mắt sách, hoạt động tương tác trải nghiệm.
Cho thiếu nhi, các gian hàng nhà xuất bản.
Công ty sách đều có những ưu đãi lên đến 70%.
Những đơn vị thế mạnh về sách thiếu nhi.
Như nhà xuất bản Kim Đồng.
Còn mở ra sân chơi giải thưởng sách kim đồng.
Mùa đầu tiên để khuyến khích các cây bút viết.
Cho đối tượng nhỏ tuổi.
Đánh giá văn học thiếu nhi.
Nó chỉ là bên lề của văn học người lớn.
Cái suy nghĩ đó không phải chỉ riêng.
Của ở Việt Nam đâu.
Nhưng đến bây giờ thì đã khác rồi.
Tác giả của chúng ta, đội ngũ tác giả.
Viết cho thiếu nhi như thế còn rất là mỏng.
Và rất cần có một sự kích cầu nào đấy.
Và chúng ta đang.
Vẫn còn một cái khoảng trống.
Dành cho những người viết cho thiếu nhi.
Cũng trong tháng 6 năm 2023.
giải thưởng sách thiếu nhi
Thành phố Hồ Chí Minh lần đầu tiên được công bố khởi động.
Các hạng mục trong giải thưởng.
Gồm sách văn học, tác phẩm có nội dung.
Mang tính giáo dục về lịch sử, truyền thống cách mạng.
Về những tấm gương anh hùng chiến sĩ bất khuất.
Đề cao những giá trị văn hóa tinh thần dân tộc.
Hình ảnh minh họa phù hợp với nội dung lịch sử.
Hai khía cạnh của văn học thiếu nhi.
Là thẩm mỹ và giáo dục.
Đồng thời chứa đựng những giá trị phù hợp.
Với quan điểm giáo dục hiện đại, giàu tính dân tộc.
Và văn hóa Việt Nam.
Sự ra đời và hiện diện của giải thưởng sách thiếu nhi thành phố.
Bên cạnh các thiết chế văn hóa đọc.
Và các hoạt động phát triển văn hóa đọc của thành phố.
Sẽ xây dựng một hệ sinh thái.
Toàn diện hơn cho các hoạt động.
Của ngành xuất bản và phong trào.
Văn hóa đọc của thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời góp phần hình thành thói quen.
Niềm yêu thích của trẻ.
Góp phần đẩy mạnh hoạt động khuyến đọc.
Cho các tầng lớp nhân dân.
Nuôi dưỡng tinh thần hiếu học cho các thế hệ trẻ.
Nhất là thiếu nhi, nhi đồng.
Khi mà làm sách thiếu nhi thì cần hợp tác.
Rất là chặt chẽ với nhau.
Thì ngoài những cái cuốn sách thiếu nhi.
Văn học thiếu nhi.
Những cái sách minh họa dành cho thiếu nhi truyền thống.
Thì đội ngũ sáng tác cũng rất là quan tâm.
Tới những cái hình thức khác.
Thì còn những cái tranh động.
Hoặc là tranh 3D.
Hoặc là có những cái thực tế ảo.
Tức là theo.
Một cái xu hướng xuất bản mới.
Và những cái hình thức mới.
Để mà cho các em thiếu nhi.
Thấy hứng thú và hấp dẫn.
Với nhiều nỗ lực của sở ban ngành.
Cũng như các đơn vị phát hành sách.
Ngành xuất bản tp hcm hy vọng tháng 6 này.
Sẽ trở thành động lực.
Cú hích cho những người viết sách.
Từ đó tác giả và họa sĩ thấy được rằng công việc của mình.
Không chỉ là nghề nghiệp.
Mà còn có cả tinh thần dấn thân.
Đóng góp cho các độc giả nhỏ tuổi.
Xây dựng văn hóa đọc từ giai đoạn sớm.